Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 7 năm 2018, trên địa bàn huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội có mưa lớn gây ngập úng cục bộ, nhiều hộ dân bị ngập sâu gần 3 mét.
Khiến cho công tác khắc phục hậu quả hết sức khó khăn. Để bảo đảm an toàn cho người dân.
Với phương châm nước rút đến đâu, cấp điện đến đó, công ty điện lực Chương Mỹ đã bố trí lực lượng.
Ứng trực 24 trên 24 giờ tại vùng ngập lụt.
Xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất do lượng.
Nước đổ về lớn đã làm ngập nhiều khu vực. Trước tình hình trên, để bảo đảm an toàn cho người.
Và thiết bị điện, công ty điện lực Chương Mỹ đã cắt điện toàn bộ điện của các hộ dân vùng ngập lụt.
Tính đến sáng nay, sau 5 ngày ngập lụt, địa bàn huyện Chương Mỹ vẫn còn 803 hộ chưa bảo đảm an toàn.
Để cấp điện trở lại.
Tại xã Nam Phương Tiến, nhiều nhà bị ngập sâu khiến việc đi lại vô cùng khó khăn.
Và để tiếp cận với các gia đình bị ngập sâu.
Cán bộ công nhân viên công ty điện lực Chương Mỹ đã tăng cường lực lượng.
Huy động thuyền đến hướng dẫn và tuyên truyền về công tác an toàn điện.
Đồng thời kiểm tra tình trạng hệ thống, lưới điện để cấp điện trở lại cho các hộ bảo đảm an toàn điện.
Chồng nó đi làm ăn này, rồi con đi sơ tán một nơi, chồng vợ vụt sơ tán một nơi, gọi là điện đóm không có một cái gì.
Đấy giờ nên mang cái ắc quy lên tận trên thôn trên đây để sạc nhờ điện. Thế bây giờ là thứ nhất là mong muốn chúng tôi là muốn thứ nhất là có cái điện để chúng tôi coi là sinh hoạt.
Thứ nhất là có cái điện thì nó mới đời sống nó mới ấy được. Bây giờ tối tăm mù mịt.
Rút kinh nghiệm của những lần ngập úng năm trước trên địa bàn huyện, toàn bộ hệ thống điện.
Như tủ công tơ, dây điện đã được lắp đặt trên cao, bảo đảm an toàn.
Với tinh thần nước rút đến đâu, cấp điện cho nhân dân đến đó, toàn bộ cán bộ công nhân viên.
Của công ty điện lực Chương Mỹ đang sẵn sàng công tác ứng trực 100% quân số. Trước mắt.
Tuyệt đối bảo đảm an toàn cho các hộ dân vùng ngập úng.